Vâng, thưa quý vị, cơn mưa vào tối qua tại thủ đô Hà Nội và một số nơi khác ở Bắc Bộ đã khiến cho nền nhiệt giảm hẳn.
Nhiệt độ thấp nhất trong ngày hôm nay giao động trong khoảng từ 24 đến 26 độ, còn nhiệt độ cao nhất giao động trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Trong ngày vẫn có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Còn tại khu vực Trung Bộ và Nam Bộ thì về chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gai gắt.
Đặc biệt khu vực từ Thanh Hóa đến Nghệ An vào chiều tối có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Quý vị cần chú ý đề phòng xảy ra các sự cố liên quan đến mưa lớn.